Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng và Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã gửi lẵng hoa chúc mừng đại hội. Tham dự đại hội có Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc.
Báo cáo chính trị và các ý kiến phát biểu tại đại hội đã khẳng định, trong 5 năm qua, các phong trào thi đua yêu nước trong ngành tài chính đã có nhiều chuyển biến tích cực.
Với nhiều nội dung, hình thức thi đua phong phú, mục tiêu thi đua thiết thực, nhiều điển hình tiên tiến, nhiều mô hình mới, cách làm hay, sáng tạo thông qua các phong trào thi đua đã được nhân rộng.
Trong giai đoạn 5 năm vừa qua, bên cạnh những thời cơ thuận lợi, đất nước ta cũng có không ít những khó khăn thách thức lớn, đặc biệt là dịch COVID-19 đã ảnh hưởng rất lớn đến mọi mặt kinh tế xã hội của đất nước.
Trong bối cảnh đó, với vai trò khơi thông huyết mạch của nền kinh tế, toàn ngành tài chính đã phát huy truyền thống đoàn kết, nỗ lực, thi đua phấn đấu vượt qua mọi khó khăn, thách thức.
Hoàn thành xuất sắc các nhiệm vụ chính trị được Đảng, Nhà nước và nhân dân giao phó, đóng góp tích cực vào công cuộc bảo vệ, xây dựng và phát triển đất nước.
Bộ Tài chính cũng đã đi đầu trong công tác đổi mới, sắp xếp tinh gọn bộ máy theo tinh thần các nghị quyết của Đảng. Qua đó đã góp phần nâng cao chất lượng, hiệu quả hoạt động của ngành tài chính, đáp ứng và phục vụ kịp thời các nhiệm vụ phát triển kinh tế, văn hóa xã hội của đất nước.
Những thành tích đạt được của ngành tài chính trong giai đoạn 5 năm vừa qua là những bông hoa đẹp trong các phong trào thi đua yêu nước của ngành tài chính, đã góp phần viết tiếp những trang sử mới, tô thắm thêm truyền thống của ngành tài chính.
Tại đại hội, ngành tài chính vinh dự được đón nhận huân chương độc lập hạng nhất. Các tập thể cá nhân tiêu biểu đã được tặng huân chương chiến công, huân chương lao động và nhiều phần thưởng cao quý khác.